Tối 11 tháng 10 tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình Đêm Doanh nghiệp 2019 với chủ đề.
Doanh nghiệp thủ đô làm theo lời Bác. Tham dự chương trình có đồng chí Nguyễn Sinh Hùng.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, cùng dự có lãnh đạo các bộ.
Ban ngành trung ương, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và hơn 500 doanh nhân xuất sắc của thủ đô năm 2019.
Hiện nay Việt Nam có 274.000 doanh nghiệp, đứng thứ hai cả nước về số lượng doanh nghiệp đang hoạt động.
Riêng 9 tháng năm nay, Hà Nội có 20.500 doanh nghiệp thành lập mới, tăng 9% so với năm 2018.
Đóng góp to lớn vào sự phát triển chung của thủ đô cũng như khu vực kinh tế tư nhân.
Dần trở thành động lực quan trọng của kinh tế thủ đô với tỷ trọng tăng dần từ 37% GRDP năm 2015.
Lên 39% vào năm 2018. Góp.